Thưa quý vị, để đủ điều kiện mở phòng khám chữa bệnh, hai anh em ruột là Nguyễn Thanh Lâm và Nguyễn Thái Dương.
Đã liên hệ mua bằng giả của một trường cao đẳng về sử dụng.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố đối với hai anh em ruột là Nguyễn Thanh Lâm và Nguyễn Thái Dương.
Ở xã Phổ An, thị xã Đức Phổ cùng về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các bị can trên đã mua các tài liệu giả như bằng tốt nghiệp của trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Giấy xác nhận quá trình thực hành tại cơ sở y tế để nộp hồ sơ đề nghị và đã được Sở Y tế Quảng Ngãi.
Cấp chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh. Sau đó sử dụng các chứng chỉ hành nghề này.
Để mở phòng khám nha khoa trên địa bàn thị xã Đức Phổ.
Hiện các vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng.